Chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi chương trình Nghị quyết 12.
Thưa quý vị, tình hình kinh tế xã hội phát triển mạnh, tốc độ đô thị hóa, hiện đại hóa ngày càng nhanh.
Số lượng các công trình đa chức năng kết hợp giữa nhà cao tầng và tầng hầm được xây dựng mới ngày càng khiến cho tình hình cháy nổ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Thời gian qua, liên tiếp những vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người, tài sản đã xảy ra.
Và quá trình chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cũng gặp không ít khó khăn.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và đứng trước yêu cầu đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Đã và đang đặt ra yêu cầu hiện đại hóa lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn hiện nay.
Cháy nhà dân.
Cháy nhà xưởng.
Cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cháy quán bar, karaoke.
Cháy trung cư.
Cháy chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Cháy phương tiện giao thông.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, trong 9 tháng năm 2023, trên địa bàn cả nước xảy ra khoảng 1.500 vụ cháy nổ.
Làm 130 người chết và 99 người bị thương.
Thiệt hại ước tính khoảng 210 tỷ đồng.
Càng ngày cái sự cố tai nạn nó càng nhiều.
Cùng với sự phát triển của đất nước.
Cùng với những cái biến đổi khó lường của khí hậu.
Và những cái khí thời tiết rất là cực đoan.
Dẫn đến cái mật độ của cái tai nạn sự cố ngày càng nhiều.
Và cái công tác cứu nạn cứu hộ đòi hỏi phải nâng hơn ở mức độ cao hơn nữa.
Hiện nay về hạ tầng giao thông phục vụ chữa cháy và nguồn nước chữa cháy.
Nhiều nơi còn chưa đáp ứng được yêu cầu cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn hộ triển khai lực lượng phương tiện.
Tiếp cận đến đám cháy và tổ chức chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Đặc biệt là tại các khu dân cư hiện hữu.
Còn tồn tại nhiều nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Và các cơ sở nằm trong các ngõ hẻm.
Nên rất ảnh hưởng đến cái hoạt động triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Quá trình đô thị hóa và dân số tăng nhanh.
Kéo theo sự gia tăng số lượng các khu dân cư, chung cư, nhà cao tầng, siêu cao tầng.
Cùng với đó, các tổ hợp công trình phức hợp, công trình ngầm, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Các cơ sở sản xuất, dịch vụ, trung tâm thương mại.
Cũng gia tăng cả về số lượng và quy mô.
Trước tình hình đó, ngày 30 tháng 11 năm 2000.
Bộ Xây dựng ban hành quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Về an toàn cháy cho nhà và công trình được viết tắt là QCVN 06.
Vậy nhưng do được sự.
Xây dựng và ban hành của nhiều bộ ngành.
Và chưa kịp thời soát xét, sửa đổi.
Nên một số quy chuẩn, tiêu chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy hiện nay.
Đã không còn phù hợp với tình hình thực tế.
Tính đến hết năm 2022, cả nước vẫn còn 4.298 công trình.
Có nguy cơ cháy nổ được đưa vào sử dụng.
Dù chưa được thẩm duyệt thiết kế.
Hoặc đã thẩm duyệt nhưng chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Điều này lý giải vì sao tình hình cháy nổ vẫn xảy ra.
Và chưa có xu hướng giảm trong những năm qua.
Số loại hình cơ sở thì hiện là chưa có những tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy.
Quy định cụ thể các yêu cầu về phòng cháy cháy.
Như là đối với cả công trình nhà trên 150 m, nhà máy điện.
Và các kho bảo quản sản phẩm dầu mỏ, cơ sở chế biến khí LPG bằng công nghệ lạnh.
Và một số các cái quy định đối với cả nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
một số chủ đầu tư là chưa được thẩm duyệt
Chưa thực hiện nghiêm túc các quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Trong công tác đầu tư xây dựng.
Và có tình trạng là cắt giảm các cái chi phí đầu tư cho phòng cháy chữa cháy.
Hiện nay thì chúng tôi đang tập trung hoàn chỉnh cái sửa đổi quy chuẩn 06 2022.
Và tập trung xây dựng hoàn thiện tiêu chuẩn nhà ở riêng lẻ, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Đồng thời cũng đang nghiên cứu các giải pháp tăng cường đối với các cơ sở hiện hữu.
Không đảm bảo theo các quy định của tiêu chuẩn, quy chuẩn.
tương ứng với thời điểm của cơ sở hiện hữu
Đưa vào hoạt động để ban hành và triển khai thực hiện thống nhất trên toàn quốc.
Nhìn lại những vụ hỏa hoạn nghiêm trọng mới thấy rằng.
Việc tiếp cận hiện trường luôn là thách thức với lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngõ sâu, đường hẹp, tầng cao và để tìm được nguồn cấp nước chữa cháy cũng chẳng hề dễ dàng.
Từ đó đặt ra yêu cầu cho lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong việc đánh giá nguy cơ và phương án đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ở các khu dân cư nằm sâu trong ngõ nhỏ hay các tòa trung cư cao tầng với mật độ dân số đông.
Bám sát nghị quyết 99/2019 Quốc hội 14 của Quốc hội.
Về tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu lực, hiệu quả thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó nhấn mạnh công tác phòng cháy chữa cháy, lấy phòng ngừa là chính.
Tập trung chỉ đạo xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy, chữa cháy sâu rộng.
Với phương châm 4.
Tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
Với quyết tâm, nỗ lực không mệt mỏi.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai nhanh chóng mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Kèm theo những cách làm sáng tạo phù hợp với tình hình thực tế.
Giúp bà con nhân dân trên địa bàn ứng phó kịp thời khi có tình huống cháy nổ xảy ra.
Bốn hộ gia đình thì mỗi nhà cũng đã được đi tập huấn.
Thực tập, diễn tập cũng được nhiều năm rồi.
Một số hộ gia đình thì cũng có đưa người đi, có nghĩa là có được cấp đi học, cấp bằng chứng chỉ về phòng cháy chữa cháy.
Năm nhà tôi làm nhà thì nói chung là để đảm bảo trật tự an ninh cho khu nhà trọ.
Thì nhà tôi đã hàn cái chuồng cọp kín.
Nhưng mà nay đã được phường và các tổ dân phố.
Là tập huấn và đề phòng chống chữa cháy.
Thì nhà tôi sẵn sàng mở chuồng cọp để thoát hiểm cho mọi người.
Khi đã bị cháy thì mọi người đều có thang dây xuống dưới đất và ra ngoài đường.
Thoát hiểm được.
Ngày 7 tháng 7 năm 2000.
thủ tướng chính phủ ban hành quyết định số tám trăm mười chín
QĐ-TTg về việc.
Quy hoạch hạ tầng phòng cháy chữa cháy.

2021-2025.
Tầm nhìn đến năm 2050.
Với mục tiêu phát triển hạ tầng chữa cháy đồng bộ.
Hiện đại, phù hợp với điều kiện Việt Nam.
Tiến tới đạt tiêu chuẩn của các nước tiên tiến trên thế giới.
Điều này cho thấy vị trí, vai trò, tầm quan trọng.
Của công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Là nhiệm vụ quan trọng, cần thiết không thể thiếu.
Trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Do vậy, trong tình hình mới hiện nay.
Đòi hỏi phải xây dựng lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chính quy.
Chuyên nghiệp, hiện đại, nắm vững pháp luật, tinh thông nghiệp vụ.
Cùng với đó, mỗi cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cần phải thay đổi tư duy và nhận thức về chức trách, nhiệm vụ.
Và các yêu cầu đối với công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhằm nâng cao bản lĩnh và trình độ chuyên môn.
Tinh thần chung của cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Sẽ phải nỗ lực hơn nữa.
Trong công tác trau dồi kiến thức pháp luật.
Rồi kiến thức nghiệp vụ.
Và đặc biệt là nghiệp vụ chữa cháy.
Và nghiệp vụ cứu nạn cứu hộ.
Để có thể chủ động hơn nữa.
Và tinh nhuệ hơn nữa.
Để có thể cứu người một cách nhanh nhất.
Và cứu tài sản một cách nhanh nhất.
Cần phát huy nguồn lực nội tại của cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nhằm nâng cao trình độ nghiệp vụ kiến thức pháp luật.
Và kỹ chiến thuật trong công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Đồng thời cũng cần phải đẩy mạnh mở rộng hợp tác quốc tế.
Trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm.
Ứng dụng các kỹ thuật công nghệ tiên tiến của các nước.
Trong đó là cần phải tập trung đi tắt đón đầu.
Hợp tác với các đối tác truyền thống trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và có kế hoạch dài hạn trong hợp tác quốc tế.
Đào tạo bồi dưỡng trọng tâm trọng điểm.
Để đội ngũ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Có khả năng tiếp cận với tri thức khoa học tiên tiến.
Trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của thế giới.
Ưu tiên cử các cán bộ của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Giảng viên trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Đi học tập nghiên cứu ở nước ngoài.
Mở rộng các chương trình liên kết đào tạo.
Với các cơ sở đào tạo nước ngoài về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Bảo đảm thiết thực và hiệu quả.
Ngoài ra là đề xuất cấp có thẩm quyền.
Giao Bộ Công an nghiên cứu xây dựng cơ chế thành lập đội phản ứng nhanh.
Về công tác cứu nạn cứu hộ.
Và trang bị phương tiện, thiết bị hiện đại.
Phục vụ công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Đối với các tình huống sự cố tai nạn đặc thù.
Vừa bảo đảm nâng cao năng lực thực hiện.
Nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ quốc tế khi cần thiết.
Không màng tới tính mạng.
Bất chấp mọi hiểm nguy để giành lại cái còn trong cái mất.
Danh giật với lửa khói để tìm kiếm cứu nạn.
Sẽ còn nhiều câu chuyện về những giây phút căng thẳng, cam go.
Đầy tự hào của những người lính cứu hỏa trên mặt trận không tiếng súng giữa thời bình.
Lớn lên từ dân, quên mình vì dân.
Bảo vệ tính mạng tài sản cuộc sống của nhân dân.
Người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã dựng lên bức tượng đài vững chắc trong lòng nhân dân.
Sự hy sinh thầm lặng ấy và cao đẹp và phẩm chất vàng.
Của người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Luôn tỏa sáng trước ngọn lửa.
Góp phần bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Tài sản của nhà nước.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Chặng đường 62 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Biết bao máu xương của cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã đổ xuống ngay cả trong thời bình.
Không chỉ khẳng định lòng trung thành tuyệt đối.
Của lực lượng với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân.
Mà còn thể hiện bản lĩnh, vai.

Trên mặt trận phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Chương trình Nghị quyết 12 tuần này của truyền hình Công an Nhân dân.
Cũng xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.